Hiện nay trên hồ Thác Bà, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái có hơn 1.000 lồng nuôi cá.
Nhằm tránh phá vỡ quy hoạch nuôi cá lồng, bảo đảm môi trường sinh thái của hồ Thác Bà.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái vừa ban hành quyết định số 2503 về việc thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Ngăn chặn chấm dứt tình trạng vi phạm quy định nuôi cá lồng trái phép trên hồ Thác Bà.
Theo đó, đoàn kiểm tra liên ngành sẽ tiến hành kiểm tra, rà soát, báo cáo cụ thể tình hình.
Số lượng lồng cá đang được nuôi trên hồ Thác Bà, đồng thời lập danh sách các tổ chức hộ gia đình.
Cá nhân đang có hoạt động nuôi cá lồng trái phép trên hồ Thác Bà.
Qua kiểm tra sẽ căn cứ vào tính chất mức độ vi phạm, các quy định pháp luật có liên quan.
Và tình hình thực tế tại địa phương để xử lý hoặc kiến nghị cấp có thẩm quyền xem xét.
Xử lý nghiêm các tổ chức, hộ gia đình, cá nhân vi phạm, tự ý nuôi cá lồng trên hồ Thác Bà.
Khi chưa được các cơ quan có thẩm quyền cho phép.
Qua đó đề xuất giải pháp có hiệu quả ngăn chặn, chấm dứt tình trạng vi phạm nuôi cá lồng trái phép trên hồ Thác Bà.